sau một hồi nói chuyện người nam giới hỏi tên tuổi địa chỉ của chị và đồng ý hẹn gặp để đưa chị m đi lấy lại máy điện thoại
tám giờ ngày mười bốn tháng năm năm hai nghìn mười ba chị m nhận được điện thoại của người đàn ông trên

chị m đứng chờ điểm hẹn khoảng hai mươi phút thì có một người đàn ông đi xe máy điện thoại
Chị M đứng chờ điểm hẹn khoảng 20 phút thì có một người đàn ông đi xe máy đến và giới thiệu là người lái xe ôm.
Được một người thanh niên thuê đến đón chị.
Người lái xe ôm nói với chị M rằng có hai thanh niên thuê chở chị đến Kim Long, Tam Dương, Vĩnh Phúc.
Đến gốc cây đa thuộc thôn Gò, xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Châu thả chị M xuống nói cứ đứng ở đó chờ.
Sau đó thì người này bỏ đi.
Sẽ trả điện thoại. Sau đó thì Long điều khiển xe máy chở chị M đi lòng vòng rồi lên đồi từ khu 8 xã Hướng Đạo, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây là một nơi vắng vẻ không có nhà dân.
Long bảo chị M đứng chờ đó rồi phóng xe đi mất.
Khoảng 10 phút sau thì có một thanh niên đi xe máy không có biển số đến.
Người này tên là Nguyễn Trường Thọ, sinh năm 1989.
Trú tại Đồng Ích, Lập Thạch, Vĩnh Phúc.
Chị M vẫn ngờ ngợ cái dáng người nhỏ con giống với tên cướp điện thoại của chị và yêu cầu Thọ trả lời điện thoại.
Thọ buông lời trêu chọc và đòi chị M phải cho hắn quan hệ tình dục rồi mới trả điện thoại.
Chị M không đồng ý với yêu cầu của tên cướp nhưng cũng không dám truy hô.

Sau đó tên Long được chuyển về giam giữ tại công an huyện Tam Dương. Nguyễn Trường Thọ sau khi quay lại, hắn biết Long đã bị bắt giữ, vội vàng quay đầu xe bỏ chạy xuống thị trấn Quang Minh, Mê Linh, Hà Nội và tìm.

nơi bãi đất trống không có bóng đá
Án trắng trợn liều lĩnh, bản thân Nguyễn Trường Thọ là đối tượng trong chuyên án đã xác lập của công an thành phố Vĩnh Yên. Vì vậy, ban giám đốc công an tỉnh.
Đã chỉ đạo mọi biện pháp phải khẩn trương bắt bằng được Nguyễn Trường Thọ để xử lý trước pháp luật. Ổn định.

Hắn luôn cúi gằm xuống đất.
Khuôn mặt hốc hác vì đòi thuốc.
Khi viết những dòng chữ vào biên bản ghi lời khai.
Đôi bàn tay đã từng cướp giật ngoài đường ấy như run lên.
Hắn lo sợ cho cái ngày nhận bản án của pháp luật.
Hay run rẩy vì sự mê muội của những thói ăn chơi.
Nhưng bây giờ thì rất ân hận ạ, bởi vì là vợ.
Vợ đang vừa sinh được mấy ngày.
Cùng thời điểm tôi bắt vào đây là vợ cũng đi viện sinh cháu thứ hai ạ.
Cho nên rất ân hận và rất muốn được sự khoan hồng của pháp luật.
Để về nhà cùng vợ nuôi con ạ.
Đúng cái ngày Thọ rủ nạn nhân lên ngọn đồi để hãm hiếp rồi bỏ trốn ấy.
Thì hắn đã thêm một lần nữa được làm bố.
Người vợ trẻ của hắn trở dạ sinh cho hắn đứa con thứ hai.
Nhưng giờ đây, với Nguyễn Trường Thọ thì đã quá muộn.

Không biết đến khi nào hắn mới được trông thấy đứa con mới sinh của mình.
Và không biết người vợ trẻ của hắn có tha thứ cho hành động đớn hèn mà hắn đã gây ra hay không.
Còn bố mẹ hắn, họ đã lầm lũi cất đi chiếc khóa sắt đã từng khóa chân Thọ lại.
Mỗi khi hắn lên cơn vật vã vì đói thuốc.
Những đứa trẻ còn quá nhỏ để hiểu được những lỗi lầm mà cha của chúng đã gây ra.
Chúng càng không biết cha mình đang phải trả giá.
Cho những hành động sai trái của mình trong trại giam.
Cánh cửa nhà giam đóng lại trong buồng giam tối tăm và lạnh lẽo.
Nạn nhân Nguyễn Trường Thọ có đủ thời gian để suy nghĩ về những việc mà mình đã gây ra cho nạn nhân.
Cho bố mẹ, vợ con và cho cả xã hội.
Nhưng vẫn có những luồng sáng ấm áp chiếu qua những ô cửa sắt nhỏ.
Nếu như những người như Thọ biết rũ bỏ sự tối tắm và ngộ ra một điều.
Sống có trách nhiệm với bản thân, với gia đình.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trong xã hội hiện nay, đối tượng phạm tội liên quan đến ma túy ngày càng gia tăng.
Đây là một vấn nạn mà cả xã hội đang chung tay loại bỏ.
Vụ án trên cũng là tiếng chuông cảnh tỉnh cho những người đã chót sa chân vào trò chơi ma túy.
Đồng thời cũng là bài học chung cho toàn xã hội.
Cùng nâng cao cảnh giác giữ gìn tài sản, đề phòng các loại tội phạm cướp giật trên đường phố.
Thời báo cáo vụ án lên ban giám đốc công an tỉnh Phú Thọ.
Thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh Phú Thọ.
Công an huyện Đoan Hùng đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phòng kỹ thuật hình sự.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Tôi triển khai lực lượng là gồm có điều tra viên trinh sát xuống tận hiện trường.
Nắm sơ bộ hiện trường và làm công tác bảo vệ chặt chẽ hiện trường.
Phân công từng các vị trí cần phải bảo vệ.
Thông tin ban đầu nạn nhân là chị Hoàng Thị Bích Ngọc.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Hữu Đô, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Nạn nhân chết do một nhát dao đâm duy nhất trúng tim.
Vậy động cơ nào để hung thủ gây án?
Đây là điều rất quan trọng để mở hướng đi nhưng lại rất khó xác định.
Tất cả những suy luận dù rất mong manh, các chiến sĩ công an không được phép bỏ qua.
Tôi lên hiện trường xem đúng là nhà rất hoàn cảnh.
Chồng thì đi làm cát ở dưới sông, đi làm thuê cho những đi tàu đóng cát.
Nhưng mà trong nhà thì thực sự là quá nghèo.
Hàng trăm người dân chứng kiến.
Tại hiện trường đều hết sức căm phẫn trước hành động dã man của hung thủ.
Còn gia đình nạn nhân thì đau đớn tột cùng trước cái chết của người vợ.
Người mẹ trẻ vốn hiền lành chăm chỉ và đang nuôi hai đứa con thơ.
Sức ép của dư luận đặt ra cho cơ quan điều tra.
Là phải nhanh chóng giải mã vụ án, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bởi cái chết hết sức thương tâm của chị Hoàng Thị Bích Ngọc.
Lại xảy ra nơi miền quê vốn dĩ rất yên bình.
Người dân vốn hiền lành lương thiện.
Quanh năm lam lũ với ruộng vườn sông nước.
Một đồn 10, 10 đồn 100.
Người ta cứ kháo nhau về cái chết đầy bi thảm.
Và chân dung chưa rõ về kẻ thù ác man dợ.
Công huyện đã mời trưởng ban hành giáo, bí thư chi bộ, trưởng khu hành chính các khu trong xã.
Và tung trinh sát xuống cơ sở để nắm địa bàn, thu thập thông tin ban đầu.
Các tình tiết dường như không liên quan đến vụ án cũng được báo cáo lên bàn giám đốc công an tỉnh Phú Thọ.
Những người có nhiều kinh nghiệm nhất trong các vụ án.
Được ban giám đốc triệu tập để cùng phân tích, phán đoán và suy luận.
Sau khi vụ án giết người xảy ra thì được sự phân công của lãnh đạo.
Điều tra vụ án thì tôi chỉ huy tổ trinh sát.
Đi rà soát, nắm bắt các đối tượng khoanh vùng thanh lọc.
Thì qua công tác nắm tình hình tại khu vực hiện trường.
Thì được biết là cái khu vực xảy ra vụ án.
Là cái nơi giáp ven sông Lô và người dân tập trung.
Sống chủ yếu quanh khu vực đấy.
Bằng cái nghề là khai thác cát sỏi thuê trên sông.
Đây là một vụ việc nghiêm trọng.
Càng phá án muộn thì càng gây dư luận xấu trong nhân dân.
Ban giám đốc công an tỉnh Phú Thọ quyết định sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động mọi lực lượng phương tiện để tìm ra kẻ thù ác.
Chúng tôi cũng kiểm tra sơ bộ thấy là.
Nhà cửa trong nhà bị lục soát.
Tài sản trong tủ.
Khác thấy là rơi vãi ở ngoài nền nhà.
Cửa tủ mở. Thì báo chí.
Chúng tôi đã nhận định được đây là vụ trộm.
Tuy nhiên gia đình là một trong những hộ nghèo của xã.
Và người nhà nạn nhân cũng cho biết không mất mát gì.
Lúc đó tìm trên khám nghiệm.
Lúc ở trên góc nóc tủ còn hơn triệu nhưng đút con lợn.
Để trên cái nóc, trên cái gác.
Còn trong gia đình thì thức ăn cũng không có cái gì cả.
Thế mà chết thì trong tình trạng là cúc quần bị mở.
Bắt đầu hé ra một tí thôi.
Nhưng bị nhát đâm.
Thế thì động cơ mục đích giữa vợ chồng.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cũng rất khó.
Bởi vì bảo sợ không hay anh này đi làm gì về đâu.
Có vấn đề gì mâu thuẫn vợ chồng giết vợ.
Để làm vợ chồng gia đình không có vấn đề gì cả.
Chứ mà trộm vào nhà thực sự là.
Cũng có bị lật cánh tủ ra mà lôi ra.
Nhưng theo như ông chồng ông nói là nhà em.

Có tí quần áo để trong tủ lôi.
Chứ còn em chả mất gì cả.
Không mất một cái gì cả.
Thế thì đúng đi tiêm gà.
Mấy con gà con lép nhép.
Thế mà bảo để mà nó.
Suy nghĩ vì sao nó giết cái này.
Thì đúng là lần tất cả các mối quan hệ lại.
Thời gian anh em có thể tìm.
Đặt vấn đề là.
Chính là từ cái chỗ.
Cái cục quản.
Ở dưới nó bị mở.
Từ nhận định này.
bà chồng đã tìm ra
Chuyên án đặt ra cho phòng kỹ thuật hình sự.
Phải xem xét kỹ lưỡng.
Thu thập tất cả các vật chứng.
Để mang mẫu đi giám định.
Nhưng mẫu vật có liên quan đến vụ án.
Đã được thu thập và phân tích.
Một cách tỉ mỉ cẩn trọng.
Cùng với đó tiếp tục tìm kiếm.
Dấu vết khác liên quan đến vụ án.
Tránh đưa ra những nhận định sai.
Để làm ảnh hưởng đến quá trình điều tra.
Chính sự tỉ.
Mỉ, miệt mài.
Và hết sức khẩn trương của các kỹ thuật viên.
Cùng với những kết quả điều tra ban đầu.
Ban chuyên án đã nhận định đúng hướng.
Đi giám định xem lại.
Chưa bị hiếp không phải.
Thế thì định hướng lúc đấy là gì?
Bộ này có khả năng nhiều.
Một là vào ăn trộm thì khẳng định là có.
Không lấy được tài sản.
Bị tủ bị lật ra tất cả các thứ này khác.
Và có ý định hiếp dâm.
Nhưng cô này chống cự lại.
Để dẫn đến cái việc thằng này đâm chết.
Thì cái giả thiết chúng tôi đặt ra là phù hợp.
Từ những chứng cứ thu thập được.
Và manh mối chính là chiếc cúc quần bị mở.
Ban chuyên án.
Hung thủ có quen biết với nạn nhân.
Là người dân trên địa bàn xã Hữu Đô.
Có thể ban đầu hung thủ.
Chỉ có ý định đột nhập.
Để ăn trộm.
Nhưng khi không tìm thấy được gì.
Nạn nhân lại đang ngủ.
Hắn nảy sinh ý định hiếp dâm khi bị chống cự.
Đối tượng đã ra tay hạ sát nạn nhân.
Rồi bỏ trốn. Đối tượng không thể là khách vãng lai ở những vùng khác xâm nhập đến mà nhiều khả năng.

Nhỏ nhất cũng không bị bỏ qua.
Các nhóm đối tượng khả nghi được cơ quan.
Công an đưa vào tầm ngắm. Tôi tổ chức cho từng đồng.
Một kết hợp với địa phương là rà soát tỉ mỉ từng.
Các đối tượng về tiền án tiền sự, các đối tượng biểu hiện nghi vấn trộm cắp tài sản, nghi vấn về cờ bạc để dựng nên.
Có cái thủ đoạn như cái thủ đoạn mà đột nhập vào trong nhà chị Ngọc. Để bắt kẻ giết.
Người dã man phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
đưa chúng ra xét xử trước pháp luật
các dấu vết hiện trường dù là nhỏ nhất
Cũng không được bỏ qua.
các nhóm đối tượng khả nghi
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn có nhiều khả nghi nhất. Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1983, trú tại xã Hữu Đô, cách nhà nạn nhân 500 m và thường ăn cắp vặt. Hắn đã có vợ và một con trai 5 tuổi.